Thời gian vừa qua trên mạng xã hội xuất hiện không ít dịch vụ tâm linh.
Tuy nhiên, người dân cần cẩn trọng vì đây có thể là những chiêu trò lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhiều người đã tiền mất tật mang.
Mới đây tại Nghệ An, lợi dụng lòng tin của con người vào tâm linh.
Đối tượng Trần Thị Xoa đã nhiều lần lừa đảo chiếm đoạt tài sản của một nạn nhân với số tiền lên đến trên 1,6 tỷ đồng.
Đối tượng này vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Theo đó, vào năm 2017, thông qua việc xem bói làm lễ, Trần Thị Xoa quen biết nạn nhân.
Đến đầu tháng 5 năm 2023, do đầu tư chứng khoán thua lỗ dẫn đến nợ nần.
Nên Xoa đã nảy sinh ý định lợi dụng niềm tin tâm linh của bị hại để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để lừa đảo nạn nhân, vào tháng 5 năm 2023, lấy lý do con trai nạn nhân và nạn nhân.
Phải đặt tiền làm lễ đáo cung, cắt vía âm, đổi vía dương, nếu không thì cả hai mẹ con sẽ chết yểu.
Trần Thị Xoa đã ba lần lừa đảo bắt nạn nhân chuyển khoản rồi chiếm đoạt tổng số tiền hơn 1 tỷ 600 triệu đồng.
Toàn bộ số tiền lừa đảo chiếm đoạt được của nạn nhân Xoa đã sử dụng để đầu tư vào ứng dụng chứng khoán.
Sau đó thua lỗ và mất trắng.